các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xuất trình thẻ căn cước công dân gắn chip, cơ quan có thẩm quyền sẽ tra cứu được các thông tin cư trú và nhân thân. Việc tích hợp các thông tin trong một loại giấy tờ duy nhất được xem là bước tiến lớn trong công tác quản lý hộ tịch.
Và tới đây công tác này sẽ còn đột phá hơn nữa khi mà các quy định yêu cầu nộp xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Tại 20 nghị định khác nhau sẽ bị bãi bỏ cũng từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 nếu như nghị định mới được ban hành.
Thông tin này hiện đang giành được rất nhiều sự quan tâm và cũng là đề tài đang được bàn luận trên nhiều diễn đàn mạng.
Các quy định yêu cầu nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Tại 20 nghị định khác nhau sẽ bị bãi bỏ từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Thông tin này được đưa ra tại dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của các nghị định.
Liên quan đến việc nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy khi thực hiện thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ công vừa được Bộ Công an hoàn thiện, gửi Bộ Tư pháp thẩm định.
Đang nhận được sự quan tâm rất lớn từ phía người dân.
Trên các diễn đàn mạng xã hội, nhiều cư dân mạng đánh giá.
Đây là bước đột phá trong quản lý hộ tịch, cải cách thủ tục hành chính.
Đem lại sự tiện lợi lớn cho người dân khi làm các thủ tục liên quan.
Bỏ sổ hộ khẩu giấy rồi thì loại bỏ yêu cầu xuất trình sổ là quá hợp lý.
Khi bỏ yêu cầu xuất trình sổ hộ khẩu thì người dân sẽ không phải băn khoăn khi đi giao dịch hành chính nữa.
Thông tin cá nhân và nơi cư trú đã có trong cơ sở dữ liệu quốc.

Bỏ yêu cầu xuất trình là quá hợp lý, đỡ gây lãng phí phiền hà cho người dân.
Bãi bỏ quy định như vậy là cần thiết và phù hợp với các quy định của Luật Cư trú năm 2020.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Dự thảo nghị định được xây dựng gồm 16 điều, trong đó có 14 điều để sửa đổi các nghị định có liên quan.
Đến việc nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy khi thực hiện thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ hành chính công.
Trong đó, bỏ các quy định yêu cầu công dân phải nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng việc thực hiện việc cắt giảm đơn giản hóa nhiều thủ tục.
Được quy định trước ngày 1 tháng 1 năm 2023 sẽ đem lại nhiều tiện lợi cho người dân.
Khi thực hiện các giao dịch hành chính.
Về phía các cơ quan nhà nước, việc quản lý cũng được khoa học, thuận tiện và đồng bộ hơn trước.
Do đó, việc ban hành dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của các nghị định.
Liên quan đến việc nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy khi thực hiện thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ công là rất cần thiết, đáp ứng được yêu cầu trong việc thực hiện luật cư trú năm 2020.
Bên cạnh đó, cư dân mạng còn cho rằng việc lực lượng công an nỗ lực hoàn thành các chỉ tiêu cấp căn.
Cước công dân gắn chip hay đăng ký tài khoản định danh điện tử cho người dân thời gian qua.
Cũng đã góp phần rất lớn trong việc hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư một cách đồng bộ.
Đặc biệt đáp ứng thông tin về cư trú của người dân, tạo cơ sở cho việc bỏ sổ hộ khẩu giấy.
Xin ghi nhận nỗ lực của các anh công an khu vực trong việc thực hiện cấp tài khoản định danh điện tử.
Và căn cước công dân gắn chip. Nhiều người phải gọi giục rất nhiều lần mới đăng ký.
Muốn chuyển đổi số thành công thì mọi người phải có ý thức thực hiện.
Bỏ được sổ hộ khẩu giấy là bước tiến rất tốt rồi.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Sổ tạm trú, sổ hộ khẩu giấy sẽ chính thức bãi bỏ theo luật cư trú năm 2020.
Việc chuyển hình thức quản lý từ thủ công sang số hóa là một bước tiến đặc biệt quan trọng.
Được Bộ Công an nỗ lực tiên phong thực hiện, góp phần xây dựng chính phủ số, xã hội số và nền kinh tế số.
Và với việc bãi bỏ quy định yêu cầu nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú tại 20 nghị định khác nhau.
Chắc chắn sẽ tạo được tính đột phá trong quản lý hộ tịch, góp phần mang lại sự tiện lợi.
Trong các giao dịch hành chính, đáp ứng được yêu cầu thực tiễn và sự mong đợi từ người dân.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này? Hãy chia sẻ quan điểm và cùng tương tác với ANTV.
trên fanpage của truyền hình công an nhân dân a cộng truyền hình công an